Hình phạt tù để phòng ngừa chung cho xã hội. Nguyễn Kim Hưng được phân công là tổ trưởng tổ bốc dỡ hàng hóa, có nhiệm vụ chấm công, yêu cầu tổ viên thực hiện theo quy định của ban quản lý chợ, nhưng bị quy kết có hành vi bảo kê.
Tại tòa, bị cáo Hưng khẳng định không chỉ đạo nhân viên đi cưỡng đoạt tiền của các tiểu thương.
Thay vào đó, Hưng chỉ nhận buông lỏng quản lý để cấp dưới thu tiền tiêu riêng.
Về việc chỉ đạo tổ viên sử dụng bảng kê thu tiền riêng khác với mẫu được cấp.
Hưng lý giải do bảng kê của ban quản lý chợ Long Biên làm từ giấy, dễ bị ướt khi gặp mưa.
Hưng cho biết không dùng bảng kê riêng để trục lợi cá nhân.
Mặc dù vậy, bốn đồng phạm của Hưng đều khai.
Họ nhận chỉ đạo từ tổ trưởng Nguyễn Kim Hưng để đi chèn ép tiểu thương, buộc đưa tiền.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu vụ hè thu năm 2019, thời tiết diễn biến bất thường.
Tình trạng nắng nóng diện rộng xảy ra liên tiếp, kéo dài trong nhiều ngày.
Nhất là ở khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên.
Theo dự báo của Tổng cục Khí tượng Thủy văn thì thời gian tới.
Nắng nóng có thể còn tiếp tục xảy ra tại khu vực Trung Bộ.
Vùng núi phía Tây Trung Bộ có khả năng xảy ra nắng nóng gai gắt.
Lượng dòng chảy trên các sông tiếp tục suy giảm và thiếu hụt so với trung bình nhiều năm.
Nguy cơ xảy ra hạn hán, thiếu nước diện rộng, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Vì vậy, để chủ động các biện pháp ứng phó với nắng nóng kéo dài, hạn hán và xâm nhập mặn tại khu vực Trung Bộ.
Văn phòng đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Công an các đơn vị địa phương chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau. 1.
Thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với nắng nóng kéo dài, hạn hán và xâm nhập mặn.
Giả soát phương án ứng phó với thiên tai, sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời triển khai ứng phó khi có yêu cầu.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết để chủ động các biện pháp ứng phó.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền về bảo đảm an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức trực ban theo quy định, thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an theo số điện thoại.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng ghé thăm trường quay phía Nam với nhịp sống 24 trên.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết liên quan việc đẩy nhanh tiến độ khởi công dự án hầm đậu xe và dịch vụ công cộng Trống Đồng quận 1.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Võ Văn Hoan giao Sở Tài nguyên và Môi trường khẩn trương thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Tham mưu đề xuất phương án để nhà đầu tư tiếp tục triển khai các bức án tiếp theo của dự án theo đúng quy định.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Sở Quy hoạch Kiến trúc chủ trì phối hợp sở ngành và các đơn vị liên quan.
Khẩn trương có kiến nghị về phương án thiết kế kiến trúc công trình theo hồ sơ của nhà đầu tư đã nộp ngày 28 tháng 5 năm 2000.
Ủy ban nhân dân quận 1 chỉ đạo ban bồi thường giải phóng mặt bằng.
Khẩn trương hoàn tất thủ tục lập phương án bồi thường, hỗ trợ di dời, cập nhật phương án di dời cây xanh.
Các thủ tục thực hiện cho phù hợp với tình hình thực tế hiện nay, trình duyệt theo đúng quy định.
Công ty trách nhiệm hữu hạng tập đoàn Đông Phương chủ động liên hệ Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Quy hoạch Kiến trúc.
Và Ban bồi thường giải phóng mặt bằng quận 1 để được hướng dẫn hoàn tất các thủ tục đầu tư khởi công dự án theo đúng tiến độ đã cam kết.
Trong năm 2020, trường hợp công ty không khởi công dự án theo đúng tiến độ đã cam kết, thành phố sẽ thu hồi dự án theo quy định.
Thông tin từ nhà xuất bản Giáo dục tại Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị này đã triển khai in và phát hành tại thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Triệu bản sách giáo khoa để phát hành phục vụ năm học mới.
Riêng đối với sách giáo khoa lớp 1, do năm học 2019-2020 là năm cuối cùng sử dụng sách giáo khoa theo chương trình giáo dục phổ thông hiện hành.
Nên để hạn chế thấp nhất tình trạng thiếu sách và sốt sách, nhà xuất bản Giáo dục tại tp hcm đã triển khai in sớm với số lượng hơn 4 triệu bản.
Tăng 5% so với năm 2018 và hoàn tất chuyển giao đến các địa phương.
Ngoài ra, để phục vụ nhu cầu mua sách giáo khoa trong mùa cao điểm tháng 8 và 9.
Các công ty sách và thiết bị trường học tại địa phương đã sẵn sàng dự trữ sách giáo khoa lớp 1.
Và sách giáo khoa các lớp đầu cấp lớp 6, lớp 10.
Trước đó, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cho biết sẽ cung ứng khoảng 110 triệu bản sách giáo khoa phục vụ học sinh trên cả nước.
Năm học 2019-2020, để tăng tỷ lệ tái sử dụng sách giáo khoa, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã in thêm dòng chữ.
Hãy giữ gìn sách giáo khoa để dành tặng cho các em học sinh lớp sau trên trang 1 của tất cả các sách giáo khoa.
Cũng như tổ chức nhiều hoạt động tuyên truyền, nhắc nhở học sinh ý thức giữ gìn quyên tặng sách giáo khoa.
Tin vui cho người dân, sáng nay ngày 26 tháng 7, tàu cao tốc Trưng Trắc là tàu hai thân lớn nhất Việt Nam.
Hiện nay đã chính thức đi vào vận hành tuyến Trần Đề Sóc Trăng đi Côn Đảo, Bà Rịa Vũng Tàu.
Với thời gian rút ngắn là chỉ còn 1 giờ 45 phút và góp phần làm đa dạng loại hình vận tải hành khách đường biển.
Thúc đẩy phát triển du lịch tại địa phương.
Phú Quốc Express đưa tàu Trưng Trắc là một trong ba con tàu hai thân tiêu chuẩn châu Âu lớn nhất Việt Nam.
Và vận hành trên tuyến Trần Đề Côn Đảo, sức chứa 600 người, dài 47 m, rộng hơn 12 m, vận tốc lên đến 65 km trên giờ.
Với tiến trình 1 giờ 45 phút, người dân và du khách sẽ được trải nghiệm những chuyến tàu về nguồn nhanh nhất hiện nay.
Đối với hành khách đó là sẽ có hai mặt lợi, đó chính là về thời gian và về sức khỏe.
Về thời gian hành khách được rút ngắn từ 2 giờ 30 phút như là trước đây còn xuống 1 giờ 45 phút.
Và với hải trình là 35 hải lý trên một giờ.
Về sức khỏe là hành khách được đảm bảo hơn. Với cái tàu hai thân lớn nhất Việt Nam này, nó tránh được cái sự là say sóng.
Hôm nay thì anh đi cái tàu này đầu tiên, tôi thấy cách tàu rộng lớn, thoáng, nhân viên phục vụ cũng tốt.
So trước đi anh đi thì những cái tàu kia thì nó nhỏ hơn tàu này. Tàu này nó lớn, theo mình thấy đi cho nó vững vàng hơn, thấy nó yên tâm hơn.
Việc đưa vào khai thác tuyến tàu cao tốc.
Trần Đề Côn Đảo là cột mốc quan trọng trong quá trình phát triển mạng lưới dịch vụ vận chuyển đường biển.
Đồng thời là bước tiến quan trọng trong việc thúc đẩy thu hút du lịch của tỉnh Sóc Trăng, huyện Côn Đảo nói riêng và của các tỉnh thành miền Tây nói chung.
Hôm nay là sự kiện công ty Phú Quốc Express tổ chức khai trương cái tuyến tàu cao tốc đường điện Côn Đảo.
Đây là một sự kiện rất là quan trọng, nó có ý nghĩa đến cái việc góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương tỉnh Sóc Trăng.
Đặc biệt là đối với ngành giao thông và ngành văn hóa thể thao du lịch.
Từ cái tuyến tàu cao tốc Trần Đề này nó sẽ giúp cho nhiều du khách đến Sóc Trăng, biết Sóc Trăng nhiều hơn.
Và thông qua cái tuyến du lịch của Trần Đề Côn Đảo sẽ mở ra nhiều hướng đi mới.
Khách sẽ đến Sóc Trăng và đi Côn Đảo và sau đó là khách từ đến Côn Đảo cũng về Sóc Trăng.
Với cái sự kiện này thì chúng tôi sẽ cố gắng nhiều hơn nữa trong việc nâng chất điểm đến du lịch ở trong tỉnh.
Để mà khi khách đến thì khách có thời gian ở tham quan Sóc Trăng rồi sau đó sẽ đi Côn Đảo.
Và ngược lại. Với mong muốn của công ty ấy, là công ty muốn là có các tuyến tàu chạy ra các đảo.
Tuy nhiên thì hiện nay là một số tuyến cần phải đợi cái thông tư 16 của Bộ Giao thông Vận tải.
Công bố thì mới được chạy, cho nên là phải có một thời gian.
Mà khi mà cơ quan nhà nước công bố thì mới được chạy.
Còn sắp tới thì mình cứ tạm thời phải đi những cái tuyến mà đã công bố đã.
Như vậy đến nay, tại.
Việt Nam đang có 3 tàu cao tốc hai thân lớn nhất đang hoạt động là tàu Côn Đảo Express.
Trưng Nhị và Trưng Trắc phục vụ hải trình từ đất liền ra Côn Đảo.
Được công ty cổ phần tàu cao tốc Phú Quốc vận hành với sứ mệnh kết nối non sông Việt Nam.
Góp phần đa dạng hóa phương tiện di chuyển của người dân, thúc đẩy phát triển du lịch của cả nước.
Một ca phối hợp liên viện đã cấp cứu thành công cứu sống bệnh nhi 8 tuổi bị viêm cơ tim tối cấp.
Vừa được các bác sĩ Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Bệnh viện Chợ Rẫy và Bệnh viện quận Tân Phú phối hợp thực hiện.
Ca bệnh được đánh giá là thần kỳ bởi vì trước đó thì các bệnh nhân mắc viêm cơ tim tối cấp khó có cơ hội sống sót.
Đây phải nói là một cái sự kiện thần kỳ.
Chúng ta đã cứu sống một đứa bé trong cái tình trạng đó là viêm cơ tim tối cấp.
Mà đã rối loạn nhịp tim nặng, trụy tim mạch và với cái ngưng tim.
Trước đó, bệnh nhi 8 tuổi nhập Bệnh viện Nhi Đồng 1 từ Bệnh viện quận Tân Phú chuyển.
Với chẩn đoán sốc tim do viêm cơ tim tối cấp.
Các bác sĩ khoa cấp cứu đã nhanh chóng đặt nội khí quản giúp thở.
Dùng thuốc trợ tim nhưng tình trạng huyết động không cải thiện.
Sau đó các bác sĩ khoa tim mạch tiến hành đặt máy tạo nhịp tạm thời.
Nhưng tình trạng bệnh nhi xấu dần, ngưng tim.
Tình trạng của bệnh nhi lúc này vô cùng nguy kịch.
Khi mà quyết định đây là cái trường hợp mà quá nặng để mà làm ECMO đó.
Thì có tiến hành là mời ngay ở bệnh viện Chợ Rẫy sang ở khoa hồi sức.
Và họ đó là nửa đêm rồi, nhưng mà từ lúc mời mà đến á.
Chắc có lẽ là chưa tới nửa tiếng đồng hồ là ekip của Chợ Rẫy đã qua.
Và như vậy thì cái ca này chúng ta thấy đó, chúng ta từ lúc mà bệnh nhân nhập viện.
Cho tới cái mà bắt đầu gắn vô cái máy ECMO mà chạy đó.
Thì khoảng hơn tiếng đồng hồ thôi.
Thì đây là cái ca mà phải nói là rất là nhanh.
Và ca này thì phải nói đó rất là ngoạn mục.
Mình nghĩ là không cứu sống thì bệnh nhân đã sống.
Được biết, có tới 90% bệnh nhân viêm cơ tim tối cấp không thể qua khỏi.
Nhưng nhờ kỹ thuật ECMO, bệnh nhân đã được hồi sinh.
Hiện sức khỏe bệnh nhân đã ổn định và đang được tiếp tục theo dõi.
Phần lớn thì viêm cơ tim cấp thì đó là do siêu vi.
Cho nên cái bệnh cảnh của bệnh nhân đó là khởi đầu giống như một cái nhiễm siêu vi thông thường.
Tức là thường bệnh nhân sẽ sốt nhẹ thôi.
Có thể kèm theo ho, sổ mũi hoặc rối loạn tiêu hóa.
Tuy nhiên cái điều quan trọng nhất là khi mà chúng ta thấy đứa bé nó hết sốt.
Nhưng mà cháu nó không khỏe.
Mà người nhà cảm giác cháu có vẻ bệnh nặng hơn.
Cháu nó mệt, cháu nó khó thở, cháu nó ói nhiều hoặc cháu nó lịm đi.
Thì đó là những dấu hiệu cho thấy rằng báo động.
Rằng đây là một bệnh lý nặng, chúng ta nhanh chóng đưa vào cơ sở y tế.
Đây là ca bệnh hy hữu, đòi hỏi kinh nghiệm xử lý lâm sàng của các bệnh viện tuyến cơ sở.
Sự phối hợp kịp thời hiệu quả giữa Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Nhi Đồng 1 và Bệnh viện tuyến quận.
Đã kịp thời cứu sống bệnh nhân trong thời gian vàng cấp cứu.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh 24 h.
Tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng khác.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã tổ chức phiên họp thứ 16 dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo.
Để kiểm điểm đánh giá kết quả hoạt động 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Và đề ra nhiệm vụ trọng tâm công tác những tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
6 tháng đầu năm, công tác phòng chống tham nhũng tiếp tục được duy trì.
Đẩy mạnh theo hướng có chiều sâu.
Đạt kết quả toàn diện, đồng bộ, rõ nét hơn.
Các cơ quan chức năng đã kết thúc xác minh, giải quyết 24 vụ việc.
Mở rộng điều tra khởi tố mới 5 vụ án, phục hồi điều tra 4 vụ án.
Khởi tố thêm 26 bị can, kết thúc điều tra 3 vụ 19 bị can.
Ban hành cáo trạng truy tố 6 vụ 27 bị can.
Xét xử sơ thẩm 9 vụ 21 bị cáo, xét xử phúc thẩm 10 vụ 149 bị cáo.
Nhất là đã xét xử kịp thời, nghiêm minh 4 vụ án nghiêm trọng.
Phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Vinasin.
Vụ án sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc xảy ra ở Phú Thọ và một số địa phương.
Vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, Thành phố Hồ Chí Minh, DAB.
Vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Đà Nẵng và một số tỉnh thành phố.
Mở rộng điều tra làm rõ hành vi đưa nhận hối lộ.
Trong vụ án xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Các vụ án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ, Đinh Ngọc Hệ.
Khởi tố điều tra vụ án xảy ra tại dự án cải tạo và mở rộng sản xuất giai đoạn hai.
Công ty gang thép Thái Nguyên.
Tạm giữ kê biên tài sản, phong tỏa tài sản.
Ngăn chặn giao dịch chuyển nhượng tài sản.
Liên quan các vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi.
Chỉ đạo với giá trị tài sản trên 10 tỷ đồng.
Công tác phát hiện xử lý tham nhũng ở các địa phương có nhiều tiến bộ.
Dần khắc phục tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo đánh giá cao cơ quan thường trực.
Cụ thể là Ban Nội chính Trung ương.
Đã chuẩn bị công phu chú đáo cho phiên họp.
Tán thành với ý kiến đánh giá của các thành viên ban chỉ đạo.
Sáu tháng đầu năm, công tác phòng chống tham nhũng có nhiều chuyển biến tích cực.
Cán bộ đảng viên, nhân dân rất quan tâm, vui mừng phấn khởi.
Đồng tình ủng hộ, đánh giá cao công tác phòng chống tham nhũng.
Trong đó có vai trò trực tiếp của ban chỉ đạo.
Tạo thêm niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi tiếp xã giao ngài Sugi Ryotaro, đại sứ đặc biệt Nhật Việt Việt Nhật.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Ngày càng phát triển toàn diện.
Hai nước đã tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao trong năm 2019.
Tích cực phối hợp.
Tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Qua đó góp phần củng cố lòng tin và thúc đẩy hợp tác song phương ngày càng sâu rộng, thực chất.
Nhà nước, Chính phủ Việt Nam rất coi trọng quan hệ hợp tác với Nhật Bản.
Và mong muốn thúc đẩy quan hệ Việt Nam Nhật Bản phát triển toàn diện, mạnh mẽ trên mọi lĩnh vực.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn những tình cảm dành cho Việt Nam.
Cũng như công sức và những đóng góp suốt quá trình 30 năm của ngài Sugi Ryotaro.
Trên cương vị đại sứ đặc biệt Nhật Việt Việt Nhật vào sự phát triển tình hữu nghị quan hệ hợp tác Việt Nam Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đánh giá cao những nỗ lực của ngài Sugi Ryotaro.
Trong việc đề nghị các cơ quan hữu quan của Nhật Bản viện trợ phương tiện phòng cháy chữa cháy cho Bộ Công an Việt Nam.
Phục vụ hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy của Việt Nam.
Bộ Công an Việt Nam mong rằng trên cương vị đại sứ đặc biệt Nhật Việt Việt Nhật.
Ngài Sugi Ryotaro tiếp tục trao đổi với Hiệp hội Chữa cháy Nhật Bản và Đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam.
Cũng như các cơ quan hữu quan khác của Nhật Bản nghiên cứu xây dựng các dự án viện trợ phương tiện cứu hỏa.
Và các trang bị phòng cháy chữa cháy cho Bộ Công an Việt Nam.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Sugi Ryotaro đánh giá cao mối quan hệ chính trị tin cậy và tốt đẹp giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Khẳng định trên cương vị của mình sẽ tiếp tục là cầu nối.
Góp phần tăng cường quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Sẽ ngày càng phát triển, đạt được nhiều kết quả tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực hợp tác.
Chủ động trong các mặt công tác, nâng cao hiệu quả công tác báo chí tuyên truyền xuất bản của Công an Nhân dân.
Trong giai đoạn hiện nay, đó là chỉ đạo của Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Của Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Bộ Công an.
Là đơn vị truyền thông chính thống của lực lượng công an nhân dân.
Với nhiều loại hình báo chí tuyên truyền, báo in, truyền hình, điện ảnh, phát thanh, báo điện tử và xuất bản.
Sau tháng đầu năm 2019, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã bám sát chủ trương, định hướng chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Ngoài việc làm tốt công tác tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã lãnh đạo, chỉ đạo và thực hiện tốt hiệu quả nhiệm vụ thông tin.
Tuyên truyền, xuất bản đảm bảo nhạy bén, chính xác, kịp thời đưa tin tuyên truyền đầy đủ các sự kiện chính trị.
Kinh tế, văn hóa xã hội lớn của đất nước, hoạt động đối nội, đối ngoại của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Những chủ trương chỉ đạo, hoạt động của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tuyên truyền chống diễn biến hòa bình, tự diễn biến, tự chuyển hóa, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Kịp thời thông tin phản ánh đầy đủ tình hình, kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân.
Các vấn đề lớn được dư luận xã hội quan tâm.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã thảo luận về một số kết quả công tác đã đạt được.
Đồng thời đưa ra những kiến nghị, giải pháp, các kinh nghiệm để giải quyết một số vấn đề còn vướng mắc.
Một số vấn đề còn tồn tại để nâng cao hiệu quả công tác báo chí tuyên truyền xuất bản Công an Nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao những kết quả công tác đã đạt được của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trong 6 tháng đầu năm với nhiều kết quả tích cực, đóng góp vào thành tích chung của lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời biểu dương những nỗ lực của đơn vị trong công tác thông tin tuyên truyền xuất bản.
Đồng tình với những nhiệm vụ mà đơn vị đề ra trong 6 tháng cuối năm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh.
Báo chí xuất bản Công an Nhân dân có một vai trò hết sức quan trọng trong giai đoạn hiện nay.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân cần tiếp tục phát huy hiệu quả hơn nữa các mặt công tác.
Quán triệt nghiêm túc các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Phát huy tinh thần chủ động, tham mưu hiệu quả kịp thời cho lãnh đạo Bộ Công an.
Trong việc thông tin tuyên truyền các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Đấu tranh phản bác lại các quan điểm sai trái, các luận điệu xuyên tạc, chống phá của các thế lực thù địch.
Tuyên truyền về các gương người tốt, việc tốt, các điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bên cạnh đó, trong bối cảnh công nghệ phát triển mạnh mẽ như hiện nay.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân cần tập trung nguồn lực, nâng cao năng lực của đội ngũ cán bộ.
Đầu tư trang thiết bị, cơ sở vật chất, hướng tới xây dựng mô hình tòa soạn hội tụ.
Đảm bảo đáp ứng đầy đủ yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn hiện nay.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Cho Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tập thể cá nhân cũng đã được trao tặng bằng khen của Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Vì đã có những thành tích xuất sắc trong công tác 6 tháng đầu năm 2018.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Vào sáng nay, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn lãnh đạo Đảng và Nhà nước có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Các nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu của Đảng ủy.
Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an đã tới dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an do Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Cùng tham dự có đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Sau đó, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tới đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc nói chung.
Với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Nghiêm túc tổ chức thực hiện có hiệu quả các chủ trương của Đảng.
Chính sách của nhà nước đối với thương binh, thân nhân liệt sĩ.
Và người có công với cách mạng trong Công an Nhân dân.
Và xác định công tác này là vinh dự, là trách nhiệm của từng công an đơn vị địa phương.
Và cán bộ chiến sĩ.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại buổi gặp mặt thương binh, thân nhân liệt sĩ tiêu biểu trong Công an Nhân dân.
Được Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Hai năm qua, lực lượng công an nhân dân luôn xác định công tác chăm sóc thương binh.
Bệnh binh, gia đình liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng và người có công với cách mạng.
Là một nhiệm vụ chính trị quan trọng, là hoạt động thường xuyên.
Trong hai cuộc kháng chiến cũng như trong thời kỳ xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Lực lượng công an nhân dân có hơn 14.000 liệt sĩ, hơn 5.000 thương binh bệnh binh.
và hàng chục nghìn người có công với cách mạng.
Đã xuất hiện nhiều tấm gương chiến đấu dũng cảm.
Từ năm 2016 đến nay có 33 đồng chí hy sinh.
Gần 1.060 đồng chí bị thương và nhiều đồng chí bị phơi nhiễm HIV khi làm nhiệm vụ.
Thấm nhuần đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Thời gian qua, Bộ Công an đã hỗ trợ xây dựng và sửa chữa cho khoảng 1.620 nhà tình nghĩa.
Với kinh phí hơn 69 tỷ đồng, trợ cấp cho hơn 7.000 trường hợp khó khăn.
Hơn 100 con liệt sĩ, thương binh và con của người bị nhiễm chất độc da cam.
Công an các đơn vị địa phương đã nhận phụng dưỡng hơn 300 mẹ Việt Nam anh hùng.
Phát huy hiệu quả quỹ đền ơn đáp nghĩa trong công an nhân dân.
Tri ân, tặng quà thăm hỏi, tạo điều kiện cải thiện đời sống vật chất.
Tinh thần đối với các thương binh, thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Bày tỏ tình cảm, sự tri ân sâu sắc đối với 350 đại biểu.
Đại diện cho hơn 4.000 thương binh, thân nhân liệt sĩ.
Người có công với cách mạng đang công tác trong Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, đây là những tấm gương sáng tiêu biểu.
Không ngừng nỗ lực vượt khó vươn lên, giữ vững phẩm chất cách mạng.
Bản lĩnh chính trị, tận tụy với công việc.
Nhiều đồng chí đã lập nhiều chiến công xuất sắc.
Ghi nhận, đánh giá cao phong trào đền ơn đáp nghĩa của công an các đơn vị địa phương trong thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị.
Thời gian tới cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả hơn nữa các chính sách.
Chế độ ưu đãi đối với người có công trong Công an Nhân dân.
Tiếp tục hoàn thiện chính sách ưu đãi người có công với cách mạng trong công an dân phù hợp với đặc.
Thù của cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Tổ chức phong trào đền ơn đáp nghĩa thiết thực, sâu rộng trong công an các đơn vị địa phương.
Gắn kết với cuộc vận động các phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ, ban ngành trung ương và các địa phương.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đề nghị cần tiếp tục làm tốt công tác tu bổ.
Tôn tạo các công trình tưởng niệm, ghi công các anh hùng liệt sĩ.
Phối hợp trong công tác tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ.
Công an các đơn vị địa phương quan tâm hỗ trợ đào tạo dạy nghề.
Việc làm đối với người có công, nâng cao đời sống.
Hướng tới mục tiêu các gia đình có công với cách mạng đều có mức sống ngang bằng.
hoặc cao hơn mức sống trung bình của dân cư trên địa bàn.
Trước đó, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi lễ dâng hoa dâng hương tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh của người, lực lượng Công an Nhân dân nguyện tiếp tục phấn đấu thực hiện.
Chăm lo tốt hơn nữa chính sách đối với các thương binh liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Đẩy mạnh phong trào đền ơn đáp nghĩa với nhiều hoạt động và việc làm thiết thực.
Thể hiện sự tri ân và lòng biết ơn sâu sắc, đồng thời coi đây vừa là đạo lý.
Vừa là bổn phận, trách nhiệm và tình thương yêu đồng chí đồng bào của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Cũng nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Bệnh viện Đa khoa Phương Đông đã có nhiều hoạt động chăm lo sức khỏe cho các đối tượng chính sách trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đặc biệt là trong đó, Bệnh viện Đa khoa Phương Đông đã tổ chức khám sức khỏe miễn phí.
Cho các cán bộ chính sách hưu trí của Công an quận Bắc Từ Liêm.
Bằng sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ đội ngũ bác sĩ, hệ thống trang thiết bị và máy móc khám tầm soát hiện đại.
Trăm lượt khám đã được thực hiện.
Các xét nghiệm và khám lâm sàng được đội ngũ bác sĩ triển khai nhanh chóng, khoa học và tận tình.
Những hoạt động này nằm trong chuỗi chiến dịch Bệnh viện Đa khoa Phương Đông vì sức khỏe cộng đồng.
Trước đó, Bệnh viện Đa khoa Phương Đông đã có chương trình tri ân cá nhân, gia đình có công với cách mạng.
Được diễn ra tại xã Vĩnh Ngọc, Đông Anh, Hà Nội.
Tiếp theo là hoạt động thăm khám tư vấn miễn phí cho các đối tượng chính sách tại phường Cổ Nhuế 2.
Khám miễn phí cho cán bộ công an quận Bắc Từ Liêm được diễn ra ngay tại bệnh viện.
Chương trình thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, lòng biết ơn của thế hệ sau đối với thế hệ cha anh đã hy sinh.
Vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Bên cạnh đó, giúp tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân về chủ động thăm khám sức khỏe định kỳ.
Thưa quý vị, nhằm chung tay góp sức đem lại ánh sáng cho những người dân vùng sâu vùng xa.
Các gia đình chính sách bị bệnh về mắt.
Bệnh viện Mắt Hà Đông đã có hoạt động khám sàng lọc và mổ mắt từ thiện tại tỉnh Hà Giang.
Và đây là hoạt động từ thiện thường niên của Bệnh viện Mắt Hà Đông và Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đến với các tỉnh còn nhiều khó khăn trên cả nước.
Một không khí ấm áp, nghĩa tình tại phòng chờ sau mổ Bệnh viện Mắt Hà Giang.
Ai cũng mừng vui bởi chỉ trong vài ngày tới, họ sẽ được thấy ánh sáng trong trẻo, trọn vẹn.
Mắt của tôi bị mờ từ trước.
Đến giờ là không nhìn thấy gì.
Đến hôm nay là bệnh viện Mắt Hà Đông về các bác sĩ về mổ cho thì thấy nhẹ nhàng thoải mái lắm.
Mà thấy là nó không đau đớn gì.
Đối với người cao tuổi, bệnh về mắt chủ yếu là đục thủy tinh thể.
Đây là một trong những nguyên nhân gây mù chiếm vị trí hàng đầu ở nước ta.
Thế nhưng, nhiều người dân ở miền núi vẫn chưa có điều kiện khám chữa bệnh về mắt.
Thường khi nó đi lại nó là nhìn.
Khoảng 2, 3, 4, 5 mét nó thấy người không biết người.
Tôi được cảm ơn bác sĩ được về đón về nó mổ mắt cho nó, cho là nó đi lại tốt với người khác như người khác.
Hoạt động khám mắt từ thiện cho gia đình chính sách của hành trình tri ân năm nay.
Được tổ chức tại 4 điểm là Bệnh viện Mắt Hà Giang, huyện Vị Xuyên, huyện Quản Bạ và huyện Bắc Quang của tỉnh Hà Giang.
Đã có gần 100 người được mổ.
Các bệnh về mắt trong tổng số hơn 1.000 bệnh nhân được thăm khám.
Bằng những công việc như thế này, chúng tôi nhận thấy là mình cũng đóng góp một cái phần nào đấy để giải phóng mù loà cho người dân.
Thực ra là sau khi mổ xong họ mở băng ra là họ đã cảm thấy cái sự khác biệt rõ rệt rồi.
Thì nhiều khi là mình cũng không cần phải nói gì nhiều, thậm chí bệnh nhân còn nhảy lên mà ôm.
Và chúng tôi không biết nói gì hơn.
Thì cái đấy là cái cảm xúc mà nhiều khi chúng tôi cũng không thể nói được.
Thì đấy chính là cái niềm vui của bác sĩ là thấy bệnh nhân mắt nó sáng hơn.
Chăm lo sức khỏe nói chung.
Và chăm sóc đôi mắt cho người cao tuổi nói riêng là một nghĩa cử cao đẹp mang tính nhân văn sâu sắc.
Hy vọng hoạt động khám và mổ mắt nhân đạo của Bệnh viện Mắt Hà Đông sẽ lan tỏa hơn nữa để góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống cho người cao tuổi.
Đặc biệt là người cao tuổi trong hoàn cảnh còn nghèo, cô đơn, tàn tật ở các vùng miền của Tổ quốc.